Trong phần tin tức quốc tế, phái đoàn Triều Tiên bắt đầu chuyến thăm Nga.
Iran công bố bản đồ vụ bắn hạ UAV của Mỹ. Thưa quý vị.
Chiều ngày 22 tháng 6 tại thủ đô Bangkok của Thái Lan, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và các nhà lãnh đạo ASEAN đã tham dự phiên họp toàn thể Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 34.
Do Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan o cha, Chủ tịch ASEAN năm hai nghìn.
Hội nghị diễn ra trong bối cảnh tình hình thế giới và khu vực có nhiều biến động.
Chủ nghĩa bảo hộ thương mại, cạnh tranh nước lớn tăng lên và cuộc cách mạng công nghệ 4 đang tác động mọi mặt đời sống.
Trên tinh thần chủ đề tăng cường quan hệ đối tác vì sự phát triển bền vững.
Các nhà lãnh đạo ASEAN đã tập trung thảo luận, định hướng và biện pháp hướng tới xây dựng một cộng đồng ASEAN bền vững vì người dân.
Với vai trò chủ tịch kế nhiệm ASEAN, phát biểu tại phiên toàn thể, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chia sẻ, đánh giá cao chủ đề.
Và những ưu tiên do Chủ tịch ASEAN 2019 Thái Lan đề xuất.
Thủ tướng nhấn mạnh, ASEAN cần đặt ưu tiên hàng đầu, tiếp tục củng cố đoàn kết, gắn kết nội khối.
Phát huy vai trò trung tâm và hiệu quả của các cơ chế khu vực do ASEAN chủ trì và dẫn dắt.
ASEAN cần đẩy mạnh liên kết kinh tế nội khối, tận dụng hiệu quả các cam kết và thỏa thuận đã ký, sớm hoàn tất đàm phán hiệp định đối tác kinh tế toàn diện khu vực, tạo môi trường kinh doanh.
Nâng cao năng lực ứng phó với các cơ hội và thách thức của cách mạng công nghệ 4.
Và chú trọng kết nối và phát triển các mạng lưới trung tâm công nghệ 4.
Thủ tướng cũng đề nghị ASEAN tiếp tục thúc đẩy hợp tác trong các lĩnh vực mang lại lợi ích thiết thực cho người dân.
Đẩy mạnh cải cách thể chế và nâng cao hiệu quả bộ máy hoạt động của ASEAN.
Hội nghị đã thông qua tuyên bố tầm nhìn lãnh đạo ASEAN về quan hệ đối tác vì sự bền vững.
Tuyên bố của lãnh đạo ASEAN về năm văn hóa ASEAN 2019, tuyên bố Bangkok về chống rác thải biển ở khu vực ASEAN.
Tại buổi tiếp Thủ tướng Lý Hiển Long, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc phê phán phát biểu vào ngày 31 tháng 5 năm 2019 của Thủ tướng Lý Hiển Long.
phần liên quan đến việt nam và campuchia giai đoạn một nghìn chín trăm bảy mươi chín một nghìn chín trăm tám mươi
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định, lịch sử đã chứng minh những nhận định của phía Singapore về vai trò của Việt Nam vào thời điểm đó là không đúng.
Và việc nêu lại những định kiến này làm tổn thương sâu sắc tới Việt Nam và Campuchia.
Đặc biệt là thân nhân của hàng trăm nghìn quân tình nguyện Việt Nam đã hy sinh sương máu để mang lại hòa bình.
Giúp giải phóng nhân dân Campuchia khỏi chế độ Khmer Đỏ tàn bạo và cả quá trình xây dựng đất nước đầy khó khăn, gian khổ sau này.
Thủ tướng Lý Hiển Long giải thích Singapore không có ý làm tổn thương Việt Nam.
Chỉ nhắc lại một chương đau buồn trong lịch sử Đông Dương để nhấn mạnh hòa bình, ổn định và thịnh vượng hôm nay không mặc nhiên mà có.
Vào bối cảnh hiện nay, đòi hỏi ASEAN tiếp tục duy trì đoàn kết, gắn bó và tăng cường hợp tác.
Thủ tướng Lý Hiển Long cũng nhấn mạnh Singapore hết sức coi trọng quan hệ hữu nghị và tin cậy với Việt Nam.
Đánh giá cao vai trò và những đóng góp quan trọng của Việt Nam từ trước tới nay trong việc duy trì hòa bình.
An ninh, ổn định và phát triển của khu vực, cũng như trong tiến trình xây dựng cộng đồng ASEAN vững mạnh, đoàn kết và tự cường.
Hai thủ tướng đánh giá cao cuộc gặp đã giúp hai bên hiểu nhau hơn, nhất trí tinh thần hướng tới tương lai.
Tập trung thúc đẩy mạnh mẽ quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Singapore trên tất cả các lĩnh vực.
Cũng trong khuôn khổ của hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 34 tại Thái Lan, đồng chí Phạm Bình Minh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đã cùng các bộ trưởng các nước ASEAN.
Tham dự hội nghị Cộng đồng Chính trị An ninh ASEAN lần thứ 19 và hội nghị Hội đồng Điều phối ASEAN lần thứ 23.
Tại hội nghị APSC 19, các bộ trưởng hoan nghênh các hoạt động hợp tác tích cực được triển khai theo các kênh chuyên ngành.
trực thuộc Cộng đồng Chính trị An ninh ASEAN, trong đó có việc thông qua kế hoạch tổng thể ASEAN hai nghìn hai mươi.
Về quyền của người khuyết tật, phê chuẩn và đưa vào hiệu lực Công ước về chống buôn bán người.
Đặc biệt là phụ nữ trẻ em, thông qua hướng dẫn về hỗ trợ lãnh sự cho công dân.

Thông qua kế hoạch công tác diễn đàn khu vực ASEAN ARF giai đoạn 2019-2021 về chống khủng bố và tội phạm xuyên quốc gia.
Tổ chức thành công diễn tập trong khuôn khổ Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng ASEAN ADMM về quân y và an ninh biển.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh nhấn mạnh ASEAN cần đẩy mạnh hơn nữa tiến trình liên kết kinh tế.
Sớm hoàn tất đàm phán hiệp định RCEP, tiếp tục xóa bỏ các rào cản thương mại và đầu tư.
Tăng cường kết nối khu vực và đẩy mạnh hợp tác trong ứng phó với cách mạng công nghiệp bốn.
Trong trụ cột chính trị an ninh, Phó Thủ tướng đề nghị các nước thành viên tiếp tục các nỗ lực đề cao các giá trị.
Nguyên tắc và chuẩn mực ứng xử đã được thừa nhận chung.
Bên cạnh đó, ASEAN cần đẩy mạnh đối thoại hợp tác, xây dựng lòng tin, xây dựng và thông qua các chuẩn mực ứng xử.
Trong đó có Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC, tiếp tục giữ vững vai trò trung tâm và vị thế dẫn dắt của ASEAN.
Trong các tiến trình hợp tác vì hòa bình, an ninh và ổn định ở khu vực.
Cũng trong khuôn khổ chuyến tham dự hội nghị cộng đồng chính trị ASEAN của đồng chí Phạm Bình Minh.
Đã diễn ra cuộc gặp giữa lãnh đạo cấp cao ASEAN với đại diện Đại hội đồng Liên nghị viện ASEAN, ASEAN AIPA.
Hội đồng Tư vấn Kinh doanh ASEAN, ASEAN BAC.
Đại diện thế hệ trẻ của ASEAN, ASEAN Youth.
Tại cuộc gặp ASEAN AIPA, Chủ tịch AIPA Thái Lan nêu rõ tầm quan trọng của duy trì vị trí trung tâm.
Và thống nhất của ASEAN trong cấu trúc khu vực, nhu cầu tăng cường hợp tác đối phó với các thách thức an ninh truyền thống.
Và phi truyền thống, khẳng định vai trò quan trọng của an ninh hàng hải trong khu vực.
Và ủng hộ hợp tác, đối thoại xây dựng về vấn đề an ninh hàng hải.
Tại cuộc gặp với thế hệ trẻ ASEAN.
Đại diện ASEAN Youth khẳng định cam kết của thế hệ trẻ ASEAN đóng góp vào tiến trình xây dựng cộng đồng.
gắn kết các nền văn hóa ASEAN, sử dụng công nghệ để phòng chống các phát biểu bạo lực và cực đoan trên mạng.
Bảo vệ môi trường và nâng cao ý thức cộng đồng về việc hạn chế sử dụng vật liệu nhựa.
Tại cuộc gặp với ASEAN BAC, các nhà lãnh đạo ghi nhận những kiến nghị đề xuất của ASEAN BAC.
Trong thời gian tới, chính phủ các nước ASEAN sẽ tiếp tục đẩy mạnh tiến trình xây dựng cộng đồng kinh tế ASEAN.
Tăng cường hội nhập và liên kết khu vực, cải cách hành chính, minh bạch hóa các thủ tục.
Và có những chính sách hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa, giúp các doanh nghiệp vươn lên trong kỷ nguyên số. Thưa quý vị.
Sáng nay tại Hà Nội, kỷ niệm 10 năm thành lập Hội Thầy Thuốc Trẻ Việt Nam.
Trung ương Hội Thầy thuốc trẻ Việt Nam phối hợp với Bộ Y tế.
Văn phòng Tổ chức Y tế Thế giới tại Việt Nam và Công đoàn ngành y tế đã tổ chức phát động cuộc thi.
Đi bộ vì sức khỏe, Walk for Your Health.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Tính đến cuối năm 2018, Hội Thầy thuốc trẻ Việt Nam đã có mặt tại 62 trên 63 tỉnh thành trên cả nước.
Với hơn 300 câu lạc bộ thầy thuốc trẻ tại các bệnh viện và tổng số hội viên là 82.600 hội viên.
Bác sĩ, y sĩ, dược sĩ, điều dưỡng, nhà nghiên cứu và kỹ thuật viên y tế.
Bên cạnh các hoạt động thường niên được tổ chức suốt 10 năm qua nhằm phát huy được vai trò sung kích.
Tình nguyện của thầy thuốc trong công tác bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân, bảo đảm an sinh xã hội.
Từ năm 2018, hội cũng đã liên tục phối hợp với Bộ Y tế, Tổ chức Y tế Thế giới và các đơn vị tổ chức các hoạt động tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức, khám sàng lọc và tư vấn để cùng vận động các tầng lớp xã hội và cộng đồng chung tay phòng chống các bệnh không lây nhiễm để triển khai chương trình Sức khỏe Việt Nam.
Bảo đảm cho mọi người dân được quản lý, theo dõi sức khỏe liên tục và lâu dài để dự phòng, phát hiện sớm và điều trị, chăm sóc sức khỏe toàn diện và hiệu quả.
Nhân sự kiện này, cuộc thi đi bộ vì sức khỏe Walk for Your Health cũng đã chính thức được khởi động.
Chương trình được tổ chức trong vòng 100 ngày và dự kiến bắt đầu từ ngày 1 tháng 7.
Đến hết ngày 7 tháng 10 năm 2019. Dự kiến thu hút hơn 100.000 lượt đăng ký và tham gia.
Sẽ có 3 cuộc trao giải tháng và trao giải chung cuộc với hơn 330 giải thưởng, tổng trị giá hơn 1,5 tỷ đồng. Ngày 22 tháng 6, nằm trong chuỗi các hoạt động chào mừng năm chéo hữu nghị Việt Nam Liên bang Nga năm 2019, tại sân gôn ở thủ đô Moscow của Liên bang Nga đã diễn ra giải gôn mang tên Việt Nam và những người bạn. Giải gôn là sự kiện có ý nghĩa quan trọng trong chuỗi các hoạt động thể thao chào mừng năm chéo hữu nghị Việt Nga, hướng tới kỷ niệm 70 năm.
ngày hai mươi hai tháng sáu nằm trong chuỗi các hoạt động chào mừng năm chéo hữu nghị việt nam lemang nga năm hai nghìn mười chín
tại sơn gôn ở thủ đô moscow
Chuyên gia đánh giá là mức độ đóng góp cho nền kinh tế của khối này hiện vẫn còn thấp so với tiềm năng.
Vậy tại sao họ vẫn chưa phát huy được nội lực của mình? Sau đây là câu chuyện thực tế mà chúng tôi ghi nhận được.
Phải mất 7 năm, tiến sĩ Minh và đồng nghiệp mới tạo ra thành công dung dịch nano curcumin được chiết xuất từ nghệ và ứng dụng công nghệ nano.
Sản phẩm này có tính ưu việt hơn so với tinh bột nghệ, độ tan trong nước hơn 10.000 lần.
Độ hấp thụ trong cơ thể hơn 90%, chạm tới tiêu chuẩn thế giới.
bảy năm cũng là quá khứ
Thời gian mà tiến sĩ Minh chuyển đổi doanh nghiệp từ kinh doanh phần mềm sang lĩnh vực dược.
Nếu để mà trở thành doanh nghiệp công nghệ thì phải có rất nhiều các cái giấy tờ, không những chỉ từ Bộ Khoa học Công nghệ mà lại còn từ những bộ chuyên ngành khác.
Thì cái câu chuyện là làm sao cho nó đủ và nó cần và đủ cho những loại giấy tờ đấy để chứng nhận một cái doanh nghiệp là trở thành doanh nghiệp công nghệ thì nó cũng rất là mất thời gian.
Câu chuyện của tiến sĩ Minh cho thấy.
Doanh nghiệp vẫn còn vất vả với hệ thống điều kiện kinh doanh.
Nghị quyết 02 của Chính phủ đã nhấn mạnh, trước tháng 6 năm 2019, các bộ ngành phải rà soát cắt giảm thực chất 50% mặt hàng kiểm tra chuyên ngành.
Đến thời điểm hiện tại, động thái của các bộ ngành vẫn ở mức ngập ngừng.
Còn có những cái điều kiện kinh doanh mà phải thấy rằng là nó không thực sự là có ý nghĩa về mặt quản lý nhà nước.
Hoặc là những điều kiện kinh doanh mà dường như là.
Trong một chừng mực nào đó.
Thì cũng còn thấy rằng là đưa ra mà cũng không hiểu là để vì mục đích gì để đưa ra những quy định như vậy.
Họp báo chính phủ thường kỳ vào tháng 5 năm 2019.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng đã nêu quan điểm của Thủ tướng đó là.
Trong sáu động lực thúc đẩy phát triển kinh tế hai nghìn.
Quan trọng nhất là tiếp tục quyết liệt cắt giảm các thủ tục không cần thiết.
Công khai rõ ràng trên website của đơn vị mình để người dân và doanh nghiệp biết.
Doanh nghiệp có thể giám sát lại.
Cái việc thực thi công vụ của các nhân viên công quyền.
Tôi thấy cái điều rất hay.
Và hiện nay một số tỉnh người ta đang làm rất tốt.
Và tôi nghĩ là cái mô hình này nên áp dụng cho toàn Việt Nam.
Nếu chính sách đấy ban hành.
Người dân được hưởng lợi.
Các cơ quan nhà nước gặp khó khăn trong việc quản lý.
Chúng ta vẫn phải làm.
Chúng ta phải làm dành khó khăn về mình.
Nhường thuận lợi cho người dân, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân.
Thì mới là chính phủ của dân, do dân và vì dân.
Công khai minh bạch các văn bản pháp quy.
Tập làm quen với phản biện xã hội.
Các chuyên gia nhận định chính phủ đang đi đúng hướng.
Cùng với đó là tiếp tục cải thiện môi trường kinh doanh.
Vì đó là nhân tố khuyến khích đầu tư tư nhân phát triển.
Cũng như tăng cường hội nhập quốc tế.
Thưa quý vị, từ nay cho đến năm 2000.
Thành phố Hà Nội sẽ tập trung xây dựng thêm 6 chợ đầu mối cấp vùng.
Nâng tổng số thành 8 chợ đầu mối.
Các chợ đầu mối này không chỉ tập trung ở khu vực cận đô.
Mà còn phát triển ở các huyện có tiềm năng về sản xuất.
Hạ tầng giao thông đồng bộ kết nối với nội đô và các vùng phụ cận.
Chợ đầu mối sẽ được đầu tư xây dựng đồng bộ hiện đại.
Bảo đảm vệ sinh môi trường.
Có hệ thống kiểm soát an toàn vệ sinh thực phẩm.
Gắn với chế biến và kênh phân phối hiện đại.
Nông sản an toàn được kiểm soát từ các chợ đầu mối.
Sau đó mới đưa tới hệ thống cửa hàng tiện ích, chợ dân sinh.
Tiếp nối chương trình.
Nắng nóng kéo dài, tiêu thụ điện đạt tới mức kỷ lục trong lịch sử.
Hồ chứa lớn suy giảm mực nước. Thưa quý vị.
Tình hình nắng nóng gay gắt trên diện rộng duy trì liên tục.
Ở mức 39 bốn mươi độ C ở miền Bắc và miền Trung.
Trong suốt một tuần vừa qua đã khiến tiêu thụ điện tạo ra kỷ lục mới.
Trung tâm Điều độ Hệ thống Điện Quốc gia cho biết.
đỉnh điểm là vào ngày hai mươi một tháng sáu
vài năm trước
Tháng 6 vừa qua, công suất tiêu thụ đầu nguồn toàn quốc.
Đã đạt tới mức là 38.147 MW.
Vào lúc khoảng 14 giờ chiều.
Đây là mức công suất kỷ lục trong lịch sử từ trước tới nay.
Không chỉ về công suất, sản lượng tiêu thụ điện toàn quốc.
Của ngày này cũng ghi nhận số liệu cao kỷ lục.
Ở mức 782,9 triệu kwh.
Để bảo đảm cung cấp điện với mức tiêu thụ tăng rất cao.
Trong những ngày vừa qua, EVN đã phải thường xuyên huy động.
Các tổ máy nhiệt điện chạy dầu với chi phí rất cao.
Từ 3.500 đến 5.000 đồng một kwh.
Thưa quý vị, vào lúc rạng sáng nay,
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã phát hiện.
Và tạm giữ 200 đối tượng tại quán bar ST Club Làn Sóng Trẻ.
Để điều tra về hành vi tàng trữ và sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra, trong quán bar có gần 300 khách.
Công an đã thu giữ hàng chục bộ dụng cụ.
Cùng nhiều gói ni lông chứa các viên và bột.
nghi là ma túy tổng hợp.
Sau khi lập biên bản, toàn bộ.
trên bản toàn bộ gần ba trăm linh khách trong quán bar
Được đưa về trụ sở công an thành phố Biên Hòa.
Để kiểm tra.
Qua đó phát hiện gần 200 đối tượng dương tính.
Với chất ma túy.
Đây là vụ phát hiện số lượng đối tượng sử dụng ma túy.
Lớn nhất trong 2 năm qua trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Hiện công an thành phố Biên Hòa đang tiếp tục sàng lọc.
Các đối tượng dương tính với chất ma túy.
Và hoàn tất hồ sơ để xử lý.
Theo quy định của pháp luật.
Còn tại Hòa Bình ngày 22 tháng 6.
Công an tp Hòa Bình đã bắt và tạm giữ.
Sáu đối tượng cùng nhiều tăng vật.
Liên quan đến nhóm đánh bạc dưới hình thức.
Đá gà tại ngôi nhà không có người.
Thuộc xóm Đầm, xã Dân Chủ, thành phố Hòa Bình.
Đây là hình thức đánh bạc có phương thức.
Thủ đoạn mới, chúng không trả bằng tiền mặt.
Ngay lúc chơi mà dưới hình thức tích kê.
Sau buổi đá gà mới tính tiền.
Nhóm đối tượng trên ở các tỉnh Phú Thọ.
Hà Nội, Hà Giang, Hòa Bình.
Chỉ chơi vào một ngày thứ bảy hàng tuần.
Từ 10 giờ sáng đến 15 giờ chiều.
Lực lượng công an đã huy động.
Gần 100 cán bộ chiến sĩ tham gia.
Trong quá trình vây bắt các đối tượng.
Một chiến sĩ cảnh sát cơ động đã bị thương.
Hiện có khoảng gần 30 đối tượng đã chạy trốn.
Vụ việc đang được lực lượng chức năng.
Tiếp tục điều tra làm rõ.
Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin.
Điện tử thuộc Bộ Thông tin và Truyền thông.
Vừa yêu cầu 40 thương hiệu.
Dừng ngay quảng cáo trong các clip xấu.
Độc phản động trên YouTube và Google.
Trong đó đáng chú ý có nhiều thương hiệu.
Trường đại học lớn.
Như tập đoàn FLC.
Các trường đại học quốc tế Sài Gòn.
Thương mại Quốc gia Hà Nội, v v.
Cục đã gửi công văn yêu cầu 40 thương hiệu.
Nhãn hàng này dừng ngay việc quảng cáo.
Trong các clip phản động và phải gửi báo cáo.
giải trình về cục trước ngày hai mươi bảy tháng sáu năm hai nghìn mười chín
Cục sẽ phối hợp với các cơ quan.
Chức năng xử lý nghiêm các trường hợp.
Đã được cảnh báo nhưng cố tình vi phạm.
Trước đó ngày 10 tháng 6.
hai mươi một thương hiệu nhãn hàng đã bị cục yêu cầu
Dừng đăng quảng cáo vì vi phạm như trên.
Thưa quý vị, liên quan tới việc.
Bàn giao mặt bằng của dự án.
Giải quyết ngập do triều.
Tại khu vực thành phố Hồ Chí Minh.
Ubnd tp đã giao các quận huyện.
Khẩn trương vận động di rời các hộ dân.
Và chậm nhất là trước ngày 30 tháng 6 tới đây.
Thì thành phố Hồ Chí Minh phải hoàn tất.
Bàn giao mặt bằng cho các nhà đầu tư.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Giao Ủy ban nhân dân quận 7, huyện Bình Chánh.
Huyện Nhà Bè tập trung chỉ đạo.
Các phòng ban đơn vị.
Liên quan khẩn trương vận động các hộ dân.
Chịu ảnh hưởng tại các vị trí mặt bằng.
Bàn giao thi công, hạn chế tối đa.
Các trường hợp cần phải cưỡng chế.
Đồng thời cũng chuẩn bị kỹ các thủ tục.
Để tổ chức cưỡng chế đối với các hộ dân.
Không tự nguyện bàn giao mặt bằng.
Chuẩn bị sẵn quỹ nhà bố trí tái định cư.
Hỗ trợ tạm cư, đảm bảo bàn giao mặt bằng.
Cho chủ đầu tư thi công trước ngày 30 tháng 6.
Trước đó, tại cuộc họp với.
Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Trung Nam.
Bt 1547, chủ đầu tư dự án cho biết.
Tiến độ toàn dự án đạt 72.
Riêng cống Phú Xuân, Mương Chuối.
Cây Khô, Phú Định mới chỉ đạt từ 60.
Do vướng mặt bằng.
Hiện còn 132 hộ dân và một số tổ chức.
Chưa di rời, bàn giao mặt bằng.
Theo thông tin từ Tổng cục Thủy lợi.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cả nước đã có tới hơn 11.600 ha bị hạn.
Cụ thể, Bắc Trung Bộ có hơn 9.600 ha.
Diện tích bị hạn. Khu vực Nam Trung Bộ.
Có hơn 2 hectare bị hạn.
Chủ yếu tập trung tại tỉnh Bình Định.
Ngoài ra, tỉnh Bình Thuận có 16 ha.
Phải lùi tiến độ xuống giống để chờ mưa.
Dự báo trong thời gian tới.
Diện tích hạn hán thiếu nước.
Thuộc các địa phương khu vực Trung Bộ sẽ tăng.
Đặc biệt nếu thời tiết tiếp tục nắng nóng kéo dài.
Tổng cục Thủy lợi đề nghị các cơ quan chuyên môn.
Các địa phương xây dựng kế hoạch sử dụng nước phù hợp.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến thời tiết.
Nguồn nước, triển khai kịp thời các giải pháp.
Phòng chống hạn hán, thiếu nước và xâm nhập mặn.
Trong khi đó, cũng theo Tổng cục Thủy lợi.
Thì hiện có tới 18 hồ chứa lớn.
Đang suy giảm mực nước so với dung tích thiết kế.
Cụ thể lượng mưa tại miền núi phía Bắc.
Giao động trong khoảng 30 140 mm.
Khu vực Tây Nguyên, Đông Nam Bộ.
Và đồng bằng sông Cửu Long.
giao động từ 20 đến 120 mm.
Cả nước hiện còn 18 hồ chứa lớn.
Có dung tích chữ thấp dưới 50% dung tích thiết kế.
Tổng cục Thủy lợi yêu cầu các địa phương.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến thời tiết.
nguồn nước nhằm triển khai kịp thời.
Các biện pháp phòng chống hạn hán.
Thiếu nước, bảo đảm nguồn nước.
Phục vụ cho sản xuất nông nghiệp được thuận lợi nhất.
Thưa quý vị, huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Vừa hoàn thành chỉ tiêu toàn bộ 36 xã.
Cán đích nông thôn mới.
Điều này đã tạo nên một diện mạo mới.
Trên hành trình nâng cao đời sống của người dân.
Phát triển nông nghiệp theo hướng công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Thời điểm bắt đầu triển khai xây dựng nông thôn mới.
Thọ Xuân mới đạt bình quân từ 5 đến 6 tiêu chí một xã.
Phần lớn các tiêu chí chưa đạt.
Thuộc nhóm hạ tầng kinh tế xã hội.
Ngành nghề chưa phát triển.
Hộ nghèo và lao động nông thôn chiếm tỷ lệ cao.
Cơ sở vật chất chưa đạt chuẩn.
Công sở làm việc chưa đáp ứng nhu cầu, hệ thống giao thông nông thôn.
Mương nội đồng phục vụ sản xuất đi lại mới chỉ đáp ứng 50% yêu cầu.
Tính đến thời điểm hiện tại.
Tình hình kinh tế xã hội huyện Thọ Xuân.
Đã đạt được những kết quả tích cực.
Cơ cấu kinh tế chuyển dịch theo hướng tích cực.
Nông lâm thủy sản chỉ còn chiếm 17%.
Công nghiệp xây dựng 50,2%.
Dịch vụ thương mại ba mươi hai.
Tổng sản lượng lương thực đạt trên 124.000 tấn.
Hiện 36 trên 36 xã đã hoàn thành xây dựng nông thôn mới.
Thu nhập bình quân đầu người của huyện năm 2018.
Đạt trên 36 triệu đồng.
Tỷ lệ hộ nghèo giảm còn dưới năm.
Tối qua tại huyện đảo Lý Sơn.
Tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức khai mạc.
Tuần lễ văn hóa du lịch Lý Sơn.
Lần thứ hai năm 2019.
Với chủ đề Lý Sơn tinh hoa di sản.
Chương trình đã thu hút sự tham gia.
Của đông đảo người dân và du khách thập phương.
Tuần lễ văn hóa du lịch biển đảo Lý Sơn.
Là hoạt động có ý nghĩa nhằm tuyên truyền.
Về tầm quan trọng của biển, đảo.
Đối với sự phát triển kinh tế.
Tăng cường công tác bảo tồn.
Phát huy các giá trị văn hóa truyền thống.
Của cư dân Lý Sơn.
Tuần lễ cũng góp phần quảng bá hình ảnh quê hương.
Con người đất đảo Lý Sơn.
Từ đó khai thác hiệu quả các thế mạnh.
Thu hút đầu tư, phát triển kinh tế xã hội.
Văn hóa, du lịch, tạo điểm nhấn.
Trong xây dựng sản phẩm, thu hút ngày càng.
Nhiều khách du lịch trong nước và quốc tế.
Đến với Lý Sơn.
Tại đêm khai mạc, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Tỉnh Quảng Ngãi đã trao bằng xếp hạng.
Di tích lịch sử văn hóa cấp tỉnh cho.
Di tích khảo cổ Xóm Ốc và di tích.
Khảo cổ Suối Trình.
Thưa quý vị, một tín hiệu vui.
Trong việc nâng cao ý thức về rác thải nhựa.
Đó là nhiều doanh nghiệp hiện nay đang tìm.
Tới các sản phẩm thân thiện với môi trường.
Và đồng thời kết hợp với các siêu thị lớn.
Nơi tập trung tiêu thụ nhiều túi ni lông.
Để tăng cường giảm thiểu rác thải nhựa.
Đầu tháng 4 vừa qua, một số siêu thị.
Doanh nghiệp chủ động sử dụng sản phẩm tự nhiên.
Để gói bọc thực phẩm thay thế túi ni lông.
Và đã được Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Biểu dương. Đây là biện pháp thiết thực.
Để hạn chế việc sử dụng và thải túi ni lông ra môi trường. Nhựa trong môi trường tự nhiên cũng như là không ảnh hưởng đến sức khỏe của con người, cũng như là cũng không đi.
Chuỗi thức ăn của con người giống như những chiếc túi ni lông thông thường.
tuy nhiên một điều quan trọng
Để bọc rau củ quả hay là sử dụng khay bã mía để đựng thức ăn. Cái bã mía này nó là thân thiện với môi trường và có thể quay được lò vi sóng thay vì sử dụng khay nhựa, vân vân. Và bản thân là các store, các siêu thị của chúng tôi cũng có rất nhiều những hoạt động về môi trường, ví dụ như là nói không với túi ni lông trong một ngày nào đó. Tuy nhiên, một điều quan trọng để việc giảm thiểu rác thải nhựa thực sự hiệu quả.
Là phải phân loại rác từ nguồn, tiến tới không trôn lấp.
Tự động đó thì nó được đưa ra tái chế và sử dụng.
Trong đó phần lớn khoảng 90% số lượng rác ấy.
Sẽ được biến thành điện năng sạch.
Thứ hai là ra được bio carbon, tức là than sinh học.
Được dùng rất nhiều trong nhiều ứng dụng khác nhau.
Trong sản xuất, đặc biệt là sản xuất nông nghiệp.
Thứ hai là có thể đưa vào các hầm biogas.
Để biến thành phân hữu cơ và một phần là khí mê tan.
Đã có nhiều cách làm hay, từ việc thay thế các đồ dùng.
Vật dụng gây nguy hại cho môi trường.
Cho đến những phong trào kêu gọi triển khai thực hiện phân loại rác.
Tất cả đều là những biện pháp góp phần mang đến.
Một môi trường sống xanh sạch, an toàn cho cả cộng đồng.
Cũng như thể hiện nỗ lực của Việt Nam.
Trong việc loại bỏ ô nhiễm nhựa toàn cầu.
Có thể nói là những hành động vừa rồi.
Mặc dù chỉ là những thay đổi nhỏ.
Nhưng sẽ tạo ra được những tác động lớn.
Trong việc bảo vệ môi trường.
Và chúng ta hãy cùng nhau thay đổi.
Để bảo vệ nguồn sống và chất lượng sống.
Của chính mình và người thân.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin quốc tế đáng chú ý.
Phái đoàn Triều Tiên bắt đầu chuyến thăm Nga.
Iran công bố bản đồ vụ bắn hạ UAV của Mỹ.
Thưa quý vị, phái đoàn do Thứ trưởng Ngoại giao Triều Tiên.
Im Chun In dẫn đầu.
Đã lên đường thăm Nga để tiến hành hội đàm.
Sau cuộc gặp thượng đỉnh Triều Nga.
Vào cuối tháng 4 vừa qua.
Theo hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên.
Phái đoàn này sẽ tham dự cuộc thương lượng cấp thứ trưởng.
Giữa hai bộ ngoại giao Triều Tiên và Nga tổ chức tại Moscow.
Tuy tin không cho biết chi tiết về cuộc đàm phán này.
Song hai bên có khả năng thảo luận.
Về các bước đi tiếp theo.
Sau cuộc gặp thượng đỉnh giữa nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
và Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Trong cuộc gặp thượng đỉnh Triều Nga.
Lãnh đạo hai nước đã thảo luận.
Về phi hạt nhân hóa và quan hệ song phương.
Ông Putin đã nhấn mạnh sự cần thiết.
Về một sự bảo đảm an ninh quốc tế cho Bình Nhưỡng.
Điều mà giới phân tích nhận định.
Có thể là tín hiệu cho thấy.
Nga muốn đóng vai trò lớn hơn.
Trong các vấn đề liên quan đến bán đảo Triều Tiên.
Ngoại trưởng Iran Mohammad Javad Zarif.
Vừa công bố một tấm bản đồ.
Với tọa độ cụ thể.
Cho thấy vị trí của chiếc máy bay không người lái.
Của Mỹ đã bị bắn hạ.
Nằm trong vùng biển thuộc chủ quyền của Iran.
Tấm bản đồ được Ngoại trưởng Iran đăng tải.
Trên tài khoản Twitter.
Hiển thị hai ô vuông màu vàng.
Trên đường bay của chiếc máy bay không người lái.
Để chứng minh rằng Iran đã phát đi những cảnh báo.
Thông qua sóng vô tuyến tới chiếc máy bay này.
Căng thẳng Mỹ Iran càng leo thang.
Sau khi hệ thống phòng không của Iran.
Bắn hạ máy bay không người lái của Mỹ.
Ngày 20 tháng 6.
Một ngày sau đó, Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Đã thông qua quyết định tiến hành vụ tấn công.
Nhằm vào một số mục tiêu của Iran.
Như radar và các hệ thống tên lửa.
Tuy nhiên, đến phút chót, ông lại tuyên bố.
Rừng chiến dịch đã được triển khai giai đoạn đầu.
Cũng trong ngày 22 tháng 6.
Tổng thống Mỹ Donald Trump cho biết.
Sẽ trừng phạt bổ sung đối với Iran.
Nhằm ngăn chặn nước này sở hữu vũ khí hạt nhân.
Đồng thời tuyên bố để ngỏ khả năng.
Sử dụng hành động quân sự.
Tổng thống Donald Trump nhấn mạnh.
Lựa chọn quân sự hiện vẫn đang được cân nhắc.
Ông cho rằng nếu từ bỏ vũ khí hạt nhân.
Sẵn sàng trở thành bạn của Tehran.
Trong bối cảnh căng thẳng địa chính trị.
Giữa Mỹ và Iran gia tăng.
Tổng cục Hàng không Dân dụng Ấn Độ.
Ngày 22 tháng 6 thông báo.
Các hãng hàng không nước này đã quyết định.
Tránh vùng bị ảnh hưởng trong không phận Iran.
Và chuyển hướng chuyến bay một cách phù hợp.
Trước đó, cơ quan hàng không liên bang Mỹ FAA.
Đã công bố một quy định khẩn cấp.
Cấm các hãng hàng không của nước này.
Thực hiện những chuyến bay qua không phận.
Do Tehran kiểm soát ở eo biển Hormuz.
Và Vịnh Oman cho đến khi có thông báo tiếp theo.
Ngoại trưởng Pakistan Shah Mahmood Qureshi.
Vừa kêu gọi xây dựng lại lòng tin.
Pakistan hiện cũng đang khởi động một sáng kiến.
Để thúc đẩy tiến trình hòa bình.
Nhằm chấm dứt cuộc nội chiến tại Afghanistan.
Quan hệ giữa Afghanistan và Pakistan.
Đã rơi vào tình trạng căng thẳng.
Trong những năm gần đây.
Giữa những cáo buộc của Kabul và Washington.
Cho rằng Pakistan đã và đang hậu thuẫn.
Các phần tử vũ trang Taliban.
Kể từ khi các lực lượng do Mỹ dẫn đầu.
Lật đổ sự thống trị của lực lượng này.
Vào năm 2001.
Chính quyền Islamabad luôn bác bỏ những cáo buộc như vậy.
Đồng thời khẳng định ảnh hưởng của Pakistan.
Đối với Taliban đang ngày càng suy giảm.
Trong những năm qua.
Bộ Phát triển vật nuôi của Thái Lan.
Mới đây thông báo sẽ ban hành lệnh cấm.
Nhập khẩu lợn từ Lào trong vòng 90 ngày.
Sau khi quốc gia này đã xác nhận.
Dịch tả lợn châu Phi đã bùng phát tại đây.
Theo thông báo, lệnh cấm được áp dụng.
đối với lợn sống và lợn nông
lợn sống và lợn mổ nhằm ngăn chặn dịch bệnh này
Lây lan sang Thái Lan.
Trước đó, ngày 21 tháng 6, Trung Quốc cũng đã ban hành.
Lệnh cấm tương tự sau khi Lào xác nhận.
Lần đầu bùng phát dịch tả lợn châu Phi.
Ở tỉnh Saravan, miền nam nước này.
Giới chức Lào đã phát hiện 7 điểm bùng phát.
Dịch tại tỉnh trên khiến 973 con lợn chết.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh này.
Trung Quốc, Hồng Kông Trung Quốc và Việt Nam.
Đã tiêu hủy hàng triệu con lợn.
Nhằm ngăn chặn dịch lây lan.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo